Kết thúc chương trình là hoạt cảnh giải phóng Điện Biên hùng tráng và sôi nổi với sự tham gia của toàn bộ các nghệ sĩ, diễn viên thể hiện tổng hợp các loại hình xiếc trên sân khấu.
Chương trình Sống mãi với Điện Biên thực sự hấp dẫn bởi các thể loại xiếc nhưng cũng rất ý nghĩa khi tái hiện được những khoảnh khắc lịch sử của chiến dịch Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.

Thể biểu diễn được một cái chương trình mang tính chất lịch sử này.
Ở trong chương trình Sống với Điện Biên này thì chúng tôi có mang hình ảnh ông Tô Vĩnh Diện là người chèn lấy thân mình chèn pháo.
Và đó là những cái hình ảnh mà không phải riêng tôi, cùng với tất cả các bạn đồng nghiệp cũng đều rất là bồi hồi cảm xúc khi diễn cái vai diễn đó.
Ôn lại tất cả những cái thắng lợi, những cái truyền thống vinh quang của đất nước.
Chính những cái người trước đã ngã xuống để lót đường cho chúng ta.
Thế hiện nay chúng ta được hưởng cái thành tích này.
Chúng ta phải biết ơn và chúng ta phải cộng tác, chúng ta phải cố gắng hết sức mình đóng góp và xây dựng đất nước.
Nghĩa là nhắc lại lịch sử, tất nhiên là nhắc lại trách nhiệm của những con người đương sống.
Tôi thực lòng là rất cảm động, rất hạnh phúc.
Vì tôi cũng là một quân nhân, không tưởng rằng là lớp trẻ lại nhớ lại chúng tôi thế.
Hôm nay đến đây tôi thấy rất.
Mừng, tuổi mừng thì rất hạnh phúc.
Trong chiến tranh chống Pháp rồi đến chiến tranh chống Mỹ, và đến bây giờ tôi được hồi tưởng hình ảnh này.
Tôi thấy quá hạnh phúc như cái đoạn Hò Kéo Pháo của Tô Minh Thiện.
Rồi những hình ảnh của cựu quân nhân là 100 tuổi rồi mà vẫn lên hình ảnh trên.
Tôi thấy là có một cái gì đó mà tôi thấy cảm ơn Đảng và Nhà nước.
Rất là cảm ơn vì vẫn còn nhớ lại những ngày tháng của chúng tôi.
Có thể nói, chương trình siếc Sống mãi với Điện Biên là lời cảm ơn của các thế hệ hậu sinh với lớp thế hệ cha anh.
Các nghệ sĩ đều đã biểu diễn không nhận thù lao và công hiến hết mình cho khán giả một đêm diễn trọn vẹn.
Đưa người xem ngược dòng thời gian trở về những thời khắc lịch sử oanh liệt của dân tộc.
Và Sống mãi với Điện Biên không chỉ mang tính nghệ thuật trong đó, mà hơn thế nữa, chương trình còn mang ý nghĩa lịch sử.
Qua đó giáo dục truyền thống uống nước nhớ nguồn, khơi dậy tình yêu nước.
Đối với thế hệ trẻ hôm nay.